Kính chào quý vị đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, sáng 13 tháng 5, đại diện đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Ba Vì cho biết, đơn vị vừa phối hợp với các lực lượng trên địa bàn để tìm kiếm, cứu nạn các nạn nhân.
Trong vụ sạt lở tại thôn 6 xã Ba Trại, huyện Ba Vì. Tuy nhiên, cả ba cháu nhỏ trong vụ việc đều đã tử vong. Cụ thể, vào hồi 22 giờ 20 phút ngày 12 tháng 5, lực lượng chức năng tại xã Ba Trại nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc tại nhà ông Trần Văn Việt sinh năm 1984, có hộ khẩu thường trú tại thôn 5 xã Thuần Mỹ, nhưng hiện đang ở thôn 6 xã Ba Trại, đã xảy ra vụ sạt lở đất khiến đổ tường bao làm cho ba cháu nhỏ đang chơi trong nhà bị đất đá vùi lấp.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an xã Ba Trại và Công an huyện Ba Vì phối hợp với lực lượng chức năng triển khai lực lượng xuống hiện trường thực hiện công tác cứu nạn.
Đến khoảng 22 giờ 45 phút, lực lượng chức năng đã đưa được hai cháu là LTT sinh năm 2021 và LKN sinh năm 2021 cùng chú tại thôn Cẩm An, xã Cẩm Lĩnh, Ba Vì ra khỏi hiện trường.
Đến khoảng 23 giờ 20 phút, lực lượng chức năng tiếp tục đưa được cháu TTAD, sinh năm 2019, con của ông Trần Văn Việt ra khỏi hiện trường. Tuy nhiên các cháu đều đã tử vong.
Vào thời điểm xảy ra vụ việc, khu vực xã Ba Trải có mưa lớn.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện khu vui chơi trẻ em ở gần khu đất sườn đồi, nước mưa chảy mạnh vào ta luy dẫn đến sập đổ tường nhà, bên trong có các nạn nhân.
Khi vụ việc xảy ra, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân huyện Ba Vì đã có mặt tại hiện trường, chỉ huy công tác tìm kiếm cứu nạn, đồng thời chỉ đạo các lực lượng chức năng thăm hỏi, hỗ trợ các gia đình nạn nhân.
Trước đó cũng tại xã Ba Trại, ngày 26 tháng 2, Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện báo cáo.
Vào khoảng 11 giờ 10 phút cùng ngày, Ủy ban Nhân dân xã Ba Trại nhận được tin báo tại nhà ông Nguyễn Văn Thái ở thôn 5 xảy ra vụ sập giếng làm hai người tử vong.
Thời điểm này có ông Nguyễn Xuân Tê sinh năm 1979 và anh Nguyễn Duy Tê sinh năm 1986 đang thi công dưới giếng nhà ông Thái, đột nhiên giếng bị sập.
Đến 11 h 40 phút cùng ngày, đội cứu nạn đã tìm thấy ông Nguyễn Xuân Tê và đưa đi cấp cứu, tuy nhiên ông này đã tử vong.
Khoảng 15 giờ cùng ngày, lượng chức năng tìm thấy anh Nguyễn Duy Tê trong tình trạng đã tử vong. Hiện các cơ quan chức năng vẫn tiếp tục làm nhiệm vụ tại khu vực sạt lở. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin vụ việc.
Thưa quý vị, trước đó không lâu một vụ sạt lở do mưa lớn cũng đã xảy ra tại lán trại thi công đường dây 500 kV mạch 3, đoạn qua phường Kỳ Liên, thị xã Kỳ Anh.
Và chiều ngày 6 tháng 5 đã làm 18 công nhân bị ảnh hưởng, trong đó có 3 người bị vùi lấp, tử vong, 4 người bị thương phải đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh.
Một người bị xây sát nhẹ được sơ cứu kịp thời. Dù đã may mắn thoát nạn, nhưng mỗi khi nhớ lại vụ việc, các nạn nhân vẫn không khỏi rùng mình.
Anh Hoàng Đình Thủy, 33 tuổi, quê quán tại tỉnh Nghệ An, một trong những công nhân may mắn thoát chết trong trận sạt lở núi, với khuôn mặt chưa hết bàng hoàng, run rẩy khi.
Anh Thủy nhớ lại, chiều cùng ngày thời tiết mưa lớn kèm dông lốc nên anh cùng đội công nhân khoảng 18 người đang thi công ngoài đường dây 500 kV mạch 3 phải vào lán trại gần công trình để trú mưa.
Anh Thủy kể, vì mưa lớn không thể thi công nên nhóm công nhân đã vào lán để nghỉ ngơi. Khoảng 15 phút sau, nghe thấy tiếng động lớn, một công nhân hét lên có sạt lở nên cả đội ra khỏi lán và chạy tán loạn.
Cũng theo anh Thủy, lúc này mọi người đều hoảng hốt.
Nên mỗi người chạy một hướng. Sau khi chạy, anh tìm được một thân cây nên nhanh chóng trèo lên. Tuy nhiên vẫn bị đất đá đổ xuống người khiến anh bị thương nặng.
Ngay sau đó anh được các đơn vị chức năng tiến hành sơ cứu, di chuyển ra khỏi hiện trường và đưa về Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh để cấp cứu.
Vụ sạt lở khiến anh Thủy bị đa chấn thương.
Cũng như anh Thủy, anh Nguyễn Đình Thành Văn, 27 tuổi, quê quán tại tỉnh Gia Lai, được cấp cứu với tình trạng bị và đa chấn thương ở vùng tay chân, anh Văn nhớ lại.
Khi nghe tiếng hô hoán, mọi người nhanh chóng lao ra khỏi lán và cố gắng hết sức mà chạy. Lúc đó công nhân chạy từ đâu thấy đất đổ xuống cứ đuổi theo sát chân mình.
Đất đá cuộn theo dòng nước ở trên đỉnh đồi đổ xuống nhanh lắm, chỉ vài giây đã đổ ầm ầm xuống, đất đá ùn ùn kéo xuống đổ ập vào lán trại, mỗi người một hướng tìm chỗ thoát. Bản thân tôi cứ thế co chân chạy cho đến khi mệt lả.
Anh Văn cho biết khi đất đá đổ xuống mọi người chỉ cố gắng để chạy, bản thân anh cũng bị đất vùi nhưng bò ra được. Trong nhóm công nhân thi công có 3 người không may mắn bị đất vùi chôn và tử vong.
Anh Nguyễn Đình Thảo, 32 tuổi, quê quán tại tỉnh Nghệ An, cũng là người may mắn thoát chết. Anh cho biết, lán trại của nhóm công nhân được dựng tại một khu vực cao bên cạnh một con lạch. Anh Thảo nói, những ngày trước khi trời mưa, nước theo con lạch đó và chảy xuống dưới.
Tuy nhiên, cơn mưa chiều nay quá lớn, kèm theo dông nên khả năng nước thoát không kịp nên đã kéo theo đất đá đổ xuống lán. Trước đó, như đã đưa tin vào khoảng 15 giờ chiều cùng ngày, trên địa bàn thị xã Kỳ Anh có trận mưa lớn kèm theo dông lốc.
Thời điểm này, trên đỉnh Trường Sơn, tổ dân phố Liên Phú, phường Kỳ Liên có khoảng 20 công nhân nhà thầu phụ thi công công trình đường dây 500 kV mạch 3 đang làm lán trại ở gần khu vực công trình để làm chỗ nghỉ ngơi cho công nhân.
Mưa lớn kèm dông lốc đã gây sạt lở đất, vùi lấp lán trại khiến nhiều người bị thương vong. Trong đó có 3 người bị vùi lấp, tử vong, 4 người bị thương phải đi cấp cứu, 11 người bị xây xát nhẹ.
Danh tính của ba công nhân không may tử vong được xác định gồm Nguyễn Ngọc Hát sinh năm 2007.
Trú tại xóm 9 Quỳnh Lâm, Quỳnh Lưu, Nghệ An, Đinh Hơ L, trú tại Công Chiêng, Măng Giang, Gia Lai và Đinh S, em trai của L.
Nhận được thông tin, lãnh đạo thị xã Kỳ Anh đã huy động lực lượng nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Các nạn nhân đã được đưa ra khỏi hiện trường, 4 người bị thương được đưa đến Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh cấp cứu, còn 11 người còn lại cũng được sơ cứu kịp thời.
Lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh xác nhận hiện sức khỏe của 4 người bị thương từ vụ sạt lở cơ bản đã ổn định.
Bệnh viện đang tích cực điều trị, theo dõi thêm cho các bệnh nhân.
Sau khi vụ việc thương tâm xảy ra ngay trong chiều 6 tháng 5, Ban Quản lý Dự án các công trình điện miền Trung cùng công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xây lắp điện 4 đã tới thăm hỏi.
Hỗ trợ các gia đình có công nhân không may bị nạn trong vụ mưa lớn làm sạt lở đất thuộc phường Kỳ Liên, thị xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh.
Thưa quý vị, mưa lớn kéo dài đã gây ra hàng loạt vụ sạt lở đất ở nhiều tỉnh thành trên cả nước như Hòa Bình, Đắk Nông, Lâm Đồng, gây thiệt hại về người và tài sản.
Trong lịch sử, sạt lở đất cũng đã từng gây ra những hậu quả nghiêm trọng về người và tài sản.
Năm 2020, miền Trung Việt Nam đã hứng chịu một loạt sự cố nghiêm trọng liên quan đến sạt lở đất.
Điển hình là thảm họa kép tại Rào Trăng, xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Theo báo cáo, đêm ngày 10 rạng sáng 11 tháng 10 năm 2020, tại khu nhà điều hành Thủy điện Rào Trăng Ba đã xảy ra vụ sạt lở đất nghiêm trọng, khiến 17 công nhân thủy điện bị vùi lấp.
Sự việc nhanh chóng được báo cho chính quyền tỉnh, huyện và lực lượng bộ đội của quân khu 4.
Ngay khi nhận được thông tin, đoàn cán bộ của quân khu 4 phối hợp với chính quyền địa phương lên phương án tiếp cận hiện trường tham gia công tác cứu hộ.
Thời điểm xảy ra vụ việc do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 6 khiến địa bàn tỉnh mưa lớn.
Tuyến đường độc đạo tỉnh lộ 71 dẫn từ xã Phong Xuân vào hiện trường bị sạt lở, chia cắt nghiêm trọng.
Một sở chỉ huy tiền phương được lập vội tại trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Phong Xuân, lãnh đạo quân khu 4 và chính quyền tỉnh trực chiến 24 trên 24 giờ.
Bàn phương án cứu hộ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng cũng nhanh chóng có mặt tại hiện trường, chỉ đạo các đơn vị tổ chức tìm kiếm đoàn cán bộ và 17 công nhân gặp nạn.
Với quyết tâm, nhiệm vụ của người lính là khi dân cần, mình phải đi cứu, Thiếu tướng Nguyễn Văn Man, Phó Tư lệnh Quân khu 4 đã dẫn theo đoàn cán bộ 20 người, xuyên đêm băng đèo lội suối tìm đến hiện trường.

Trong tháng 10 năm 2020, một sự cố kinh hoàng tương tự cũng đã xảy ra tại hai xã Trà Leng, Trà Vân, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Vào khoảng 22 giờ 45 phút tối ngày 28 tháng 10, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Nam báo cáo có thông tin ban đầu về sạt lở nghiêm trọng tại hai xã Trà Leng, Trà Vân, huyện Nam Trà My.
Vụ sạt lở khiến 55 người dân ở thôn 1 xã Trà Leng và 8 người dân ở Trà Vân bị lũ ống gây sạt lở đất vùi lấp.
Ngay trong đêm 28 tháng 10, lực lượng chức năng địa phương tìm thấy 7 nạn nhân tử vong tại xã Trà Vân.
Lực lượng công binh cơ giới và cả không quân được chuẩn bị sẵn sàng để xâm nhập tâm điểm vào hiện trường tham gia công tác cứu nạn.
Đến 15 giờ chiều ngày 29 tháng 10, lực lượng chức năng đã tìm được 33 người mất tích còn sống, 16 người trong số này bị thương, được sơ cứu trước khi chuyển đến bệnh viện.
Trong ngày 29 tháng 10 và những ngày sau đó, lực lượng chức năng liên tiếp tìm thấy 9 người dân bị đất đá vùi lấp.
Trong khi đó, 13 người dân gặp nạn.
Tại thôn 1 Trà Leng vẫn chưa được tìm thấy.
Tại xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn, hai trận sạt lở liên tiếp diễn ra sau đó cũng khiến tổng cộng 13 người chết và mất tích.
Trong đó có hai cán bộ xã.
Trong khi đó, tối mùng 10 tháng 11, sạt lở cũng đã khiến cho làng Rapân, xã Sơn Long, huyện miền núi Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi chìm trong cảnh tan hoang.
Trận sạt lở núi kinh hoàng này kéo dài xuyên đêm khiến cho bà con địa phương rất đỗi lo sợ.
Tất cả những tin tức mới nhất của vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.